Thưa quý vị, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự và Công an tỉnh Lào Cai.
Vừa triệt phá đường dây cho vay lãi nặng qua ứng dụng trên điện thoại di động.
Đây là đường dây phạm tội có tổ chức xuyên quốc gia, được tổ chức chặt chẽ.
Do các đối tượng người nước ngoài cầm đầu móc nối với các đối tượng trong nước.
Cơ quan công an đã triệu tập làm việc với 41 đối tượng, thu giữ 72 điện thoại di động.
Ba máy tính, nhiều giấy tờ tài liệu liên quan.
Các đối tượng đã lập ra công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ Farmobi.
Sử dụng gần 300 ứng dụng cho vay tiền trên điện thoại di động.
Liên kết với gần 200 công ty cầm đồ, công ty tài chính để cung cấp các gói sản phẩm.
Cho vay trị giá từ 2 đến 7 triệu đồng, kỳ hạn 7 ngày với lãi suất khoảng 2.090,93% một năm.
Người vay tiền sẽ được giải ngân vào tài khoản 59,9% số tiền vay.
Các đối tượng cho vay được hưởng lợi 40,1%, được gọi là các khoản phí và lãi suất.
Nếu khoản vay quá hạn, người vay sẽ bị đe dọa khủng bố tinh thần, phí phạt quá hạn là.
Tính đến nay có khoảng 159 khách hàng vay tiền qua các ứng dụng với tổng số tiền vay là 1.802,1 tỷ đồng.
Trong đó lượng tiền các đối tượng chiếm và hưởng là 322,6 tỷ đồng.
các đối tượng cho vay được giải ngân vào tài khoản năm mươi chín chín số tiền vay là một tám trăm linh hai một tỷ đồng